Đoàn công tác liên ngành do Bộ Tư pháp chủ trì đã có buổi làm việc tại tỉnh Hải Dương.
Để giám sát công tác soạn thảo, ban hành, kiểm tra, xử lý, hệ thống hóa văn bản quy phạm pháp luật của tỉnh.
giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười năm
Từ năm 2013 đến năm 2015, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương đã ban hành 119 văn bản quy phạm pháp luật.
Đa số các văn bản quy phạm pháp luật khi ban hành đều được Sở Tư pháp tỉnh Hải Dương thẩm định.
Công tác ban hành văn bản quy phạm pháp luật đảm bảo theo đúng trình tự, thủ tục, đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ.
Về an ninh quốc phòng, phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Tuy nhiên vẫn còn một số văn bản quy phạm pháp luật do Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương ban hành.
Chưa chính xác, rõ ràng về nội dung, thẩm quyền và hiệu lực.
Đoàn công tác liên ngành đã yêu cầu các cán bộ pháp chế tỉnh Hải Dương cần nâng cao chất lượng công tác ban hành.
Các văn bản quy phạm pháp luật trên địa bàn tỉnh, tham mưu, nghiên cứu sửa đổi nhanh chóng những nội dung chưa phù hợp.
Để các văn bản quy phạm pháp luật khi đã được ban hành phải phù hợp với hệ thống pháp luật hiện hành.
Đóng góp tích cực cho sự phát triển toàn diện của địa phương.